Vào tháng 3 năm nay, du khách khi đến với tỉnh Điện Biên sẽ có cơ hội được tham dự một sự kiện khá đặc biệt, đó là lễ hội Hoa Ban 2000.
Sự kiện này gắn với nhiều hoạt động văn hóa nghệ thuật mang đậm bản sắc của đồng bào Tây Bắc.
Thông qua việc tổ chức lễ hội Hoa Ban là cơ hội để tỉnh Điện Biên giới thiệu đến du khách những nét văn hóa truyền thống của đồng bào dân tộc vùng Tây Bắc.
Qua đó thúc đẩy sự phát triển du lịch tại địa phương. Lễ hội Hoa Ban năm 2018 dự kiến được tổ chức từ tháng 3 đến tháng 5 năm 2018. Trọng điểm.